Liên quan đến sự cố tràn dầu từ kho xăng dầu quân đội khu vực Bắc Trung Bộ.
Tỉnh Thanh Hóa đã huy động thêm cả lực lượng biên phòng để đẩy nhanh tốc độ khắc phục hậu quả sự việc.
Các tổ nhóm công tác đã liên tục túc trực để triển khai các biện pháp khắc phục hậu quả.
Do dầu tràn ra khu vực dân cư tại khu vực phường Quảng Hưng, thành phố Thanh Hóa.
Đánh giá môi trường đang được các cơ quan chức năng gấp rút chuẩn bị.
Nhưng trước mắt cuộc sống của những hộ dân nơi đây khá ngột ngạt.
Bởi dầu vẫn loang lổ trên những cánh đồng và bốc mùi nồng nặc do nắng gắt.
Tác nghiệp tại hiện trường chỉ sau 5 phút là mũi và họng đã bắt đầu thấy rát. Thì hiện bây giờ là mùi dầu rất chi là nặng mà bốc mùi khó chịu, không thể dân cư hiện giờ là thấy là cũng hơi bị bức xúc.
Hoạt động khắc phục đang được tập trung tại khu đồng trũng có lượng dầu tràn về nhiều nhất.
Sau đó sẽ xử lý tới những khu vực dầu ngấm trên đất cạn.
Bằng bột thấm dầu.
Lực lượng biên phòng tỉnh Thanh Hóa đang được huy động để đẩy nhanh tiến độ.
Bà con nhân dân cũng được cách ly khỏi các hoạt động cứu trợ.
Để tránh những biến cố mất an toàn phát sinh.
Hiện nay thì tại các cái đồng và các cái đầm xung quanh.
Chúng tôi đã cử người đi giám sát.
Theo dõi, nếu mà có dấu hiệu dầu loang ra lập tức chúng tôi sẽ ngăn chặn và không cho loang rộng.
Chúng tôi bắt đầu triển khai là cắt tất cả các cái bèo cỏ mà nhiễm dầu.
Tiếp theo nữa là sử dụng các cái giấy thấm dầu.
Sơ bông thấm dầu và phao quây thấm dầu.
Đây là những vật tư mà chuyên dụng cho ứng phó sự cố tràn dầu.
Tức là chỉ thấm dầu và không thấm nước.
Các hoạt động cứu trợ như thế này sẽ được triển khai trong khoảng 10 ngày.
Tiếp đó là khâu quan trắc đánh giá chất lượng đất.
Để trả lời bà con nhân dân về vấn đề canh tác nông nghiệp trong thời gian tới.